Một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Vào trưa ngày 24 tháng 6, lực lượng trinh sát chia làm 4 tổ, bất ngờ tập kích và bắt giữ thành công.
Sùng Xeo Thái, chú tại huyện Bảo Thắng, khi Thái đang điều khiển xe máy trên quốc lộ 70.
Khi bị bắt giữ, Thái đã tự giác giao nộp một bọc ni lông bên trong có chứa 600 viên nén.
Mà đối tượng khai là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thái khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người không rõ tên tuổi.
Để nhận 1 triệu đồng tiền công. Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.